Sáng nay 9 tháng 10, Ban chấp hành Trung ương Đảng họp phiên bế mạc hội nghị lần thứ 13.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 tại hội trường.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình phiên bế mạc.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã nghe báo cáo kết quả kiểm phiếu biểu quyết giới thiệu nhân sự.
Ban Chấp hành Trung ương khóa mười ba và Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa mười ba.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị về ý kiến của Trung ương.
Thảo luận về dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Trình Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị về ý kiến của Trung ương.
Thảo luận về dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Giai đoạn 2011-2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Giai đoạn 2021-2030 và báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Giai đoạn 2016-2020 và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn hai nghìn hai mươi
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị.
Về ý kiến của Trung ương.
Thảo luận về dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đọc báo cáo tiếp thu và giải trình của Bộ Chính trị.
Về ý kiến của Trung ương thảo luận về đánh giá tình hình kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2021 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết thông qua nghị.
Quyết hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu bế mạc hội nghị.